Nghiên cứu khoa học dạy nghề. Xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Trước hết xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình ngày hôm nay. Theo Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, từ nay đến năm 2020, giáo dục nghề nghiệp có trọng trách nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đáp ứng đòi hỏi của cuộc cách mạng 4.0.
Để thực hiện mục tiêu trên, giáo dục nghề nghiệp cần tập trung đổi mới và nâng cao chất lượng giảng dạy với trang thiết bị như thư viện, xưởng thực hành theo từng ngành nghề, thích ứng linh hoạt theo yêu cầu của thị trường lao động trong và ngoài nước.
Qua cái thời gian học tầm 3 năm thì em thấy cái khả năng của em.
Nó phát triển về tiếng Anh, còn kiến thức về nghề nghiệp thì nó rất là tốt.
Em tin chắc chắn là không chỉ những em và những bạn đang theo học ngành này thì sau khi ra trường đều đáp ứng được những cái nhu cầu mà nhà tuyển dụng đưa ra.
Nhà trường ý tưởng xây dựng cơ sở vật chất theo hướng là phòng chuyên môn hóa, đẩy mạnh các cái lĩnh vực đào tạo như là điện, cơ khí, công nghệ ô tô, điện tử, tin học.
Về.
Cái thiết bị mà chúng ta đầu tư thì giao hoàn toàn cho khoa chuyên môn.
Thiết bị sau thì đầu tư thì nó đồng bộ với thiết bị trước và cũng hướng đến cái thiết bị là hiện đại.
Để cho các em được học tập cái thiết bị hiện đại thì ra trường sẽ dễ xin được việc làm.
Theo các chuyên gia, chất lượng đào tạo nghề nói chung hiện nay tại Việt Nam.
Mới chỉ đang đáp ứng được cách mạng 3.0.
Tức là dừng lại ở việc ứng dụng tự động hóa máy móc đơn giản.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Mỗi trường đào tạo nghề cần chuyển mạnh từ đào tạo theo chương trình định sẵn.
Sang đào tạo theo nhu cầu của thị trường lao động, của doanh nghiệp.
Có như vậy, chất lượng nguồn nhân lực mới được nâng cao.
Và đáp ứng yêu cầu bối cảnh hiện tại.
Khi cách mạng công nghiệp 4.0 đang bùng nổ mạnh mẽ.